Của ngành nông nghiệp đã vượt ngưỡng 36 tỷ đô la Mỹ. Đây cũng là mức xuất khẩu nông sản cao nhất.
Từ trước đến nay. Năm 2017 cũng đánh dấu một năm với nhiều bứt phá của hai ngành hàng chủ lực.
Là thủy sản và trái cây với nhiều thị trường mới được chinh phục.
Trong chương trình Nông nghiệp chuyển động tuần này, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu xem.
Điều gì đã làm nên thành công của xuất khẩu nông lâm thủy sản trong năm qua?
Năm 2017, toàn ngành nông nghiệp đạt tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản vượt qua con số 36 tỷ đô la Mỹ.
Tăng hơn 4 tỷ đô la so với năm 2016. Đây là mức cao kỷ lục từ trước đến nay. Trong đó, nhiều mặt hàng nông sản của Việt Nam.
đạt kim ngạch xuất khẩu cao chưa từng có như thủy sản, lâm nghiệp và rau quả.
Trong năm 2018 thì Bộ Nông nghiệp sẽ phối hợp với Bộ Công Thương và Bộ Ngoại giao và các bộ ngành có liên quan.
Tiếp tục xác định rõ từng cái thế mạnh của từng thị trường và nhu cầu của từng thị trường.
Khó tính. Sau trái vải thiều, trái xoài, năm 2017, trái thanh long chính thức vào được thị trường Australia, chanh leo vào được thị trường Pháp và quả vú sữa vào được thị trường Mỹ.
Tuy nhiên, để trái cây tạo được bứt phá thì rất cần có những giải pháp liên kết giữa vùng nguyên liệu với doanh nghiệp chế biến và tiêu thụ sản phẩm để giá trị trái cây ổn định, giúp người nông dân yên tâm sản xuất.
Đây là vườn vũ sữa của gia đình ông Trần Văn Chiến ở ấp Trường Khương A, xã Trường Long, huyện Phong Điền.
Thành phố Cần Thơ đang vào thu hoạch giai đoạn cuối vụ.
Năm nay, quả vũ sữa được mùa lại xuất sang Mỹ nên giá vũ sữa tăng cao.
Được mùa được giá nên nông dân trồng vũ sữa rất phấn khởi.
Hiện nay thương lái vào tận vườn để báo giá và đặt hàng cho nguồn nguyên liệu trái cây xuất khẩu.
Việc các doanh nghiệp tham gia thu mua các sản phẩm chế biến từ trái cây phục vụ xuất khẩu không chỉ giải quyết vấn đề đầu ra sản phẩm.
Mà còn góp phần giúp nông dân yên tâm sản xuất.
Theo nhu cầu của thị trường.
Tuy nhiên, hiện nay việc liên kết giữa doanh nghiệp và nhiều hộ dân chưa chặt chẽ.
Còn mang tính thời vụ nên bà con nông dân nhà vườn vẫn còn những lo âu.